Ngày 16 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị cấp cao mạng lưới đô thị thông minh ASEAN Nhật Bản lần thứ hai với hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, các bên đều thống nhất quan điểm rằng đô thị luôn giữ vai trò là động lực phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Tại nhiều nước ASEAN, tốc độ đô thị hóa đang diễn ra khá nhanh nhưng đi kèm với các vấn đề như hạ tầng quá tải, ô nhiễm môi trường, gia tăng phát thải khí nhà kính.
Trong bối cảnh ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid, vai trò quan trọng của việc ứng dụng các giải pháp thông minh trong nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội của các quốc gia càng được thể hiện rõ ràng.
Hội nghị đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm thực tiễn và nhấn mạnh tầm quan trọng trong việc phát triển đô thị thông minh của các đô thị trong mạng lưới đô thị thông minh ASEAN và các đô thị của Nhật Bản.
Cùng với đó, nhiều đề xuất về gói hỗ trợ mới của phía Nhật Bản, bao gồm thúc đẩy tổng hợp, nghiên cứu và đầu tư hệ thống hỗ trợ ở mỗi quốc gia ASEAN và các thành phố nhằm tăng tốc hiện thực hóa các đô thị thông minh trong ASEAN.